Chuyển cơ quan công an xử lý theo quy định. Những năm qua, để đánh giá về tình hình buôn lậu tại các tỉnh biên giới Tây Nam, thì An Giang chính là địa bàn nóng nhất.
Đây cũng là địa phương triển khai nhiều biện pháp chống buôn lậu đạt hiệu quả.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo 389 tỉnh An Giang, trong năm 2021 và quý 1 năm.
Năm 2022, các ngành chức năng tỉnh An Giang đã kiểm tra, xử lý gần 1.300 vụ vi phạm liên quan đến hơn 500 trường hợp, tổng trị giá hàng hóa trên 120 tỷ đồng.
Tình hình buôn lậu trên địa bàn tỉnh cơ bản được kiềm chế, nhất là tình hình vận chuyển hàng lậu bằng xe mô tô trên tuyến quốc lộ 91 đã giảm rõ nét.
Không để phát sinh, hình thành các điểm nóng về buôn lậu trên các tuyến, địa bàn trọng điểm.
Công tác đấu tranh đạt hiệu quả cao, đánh trúng đúng các đường dây buôn lậu lớn, khởi tố, điều tra làm rõ các trường hợp chủ mưu, cầm đầu.
Từ đó tạo được sự răn đe đối với một số trường hợp khác, qua đó nhận được sự đồng tình, ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Với địa hình vừa có cửa khẩu lối mở đường bộ, vừa có tuyến sông biên giới dài giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Vì vậy, phương thức hoạt động của các đối tượng vận chuyển hàng lậu, hàng cấm qua biên giới Tây Nam luôn rất phức tạp.
Các đường dây ổ nhóm, các đối tượng chủ mưu cầm đầu thường đứng sau để thuê cư dân biên giới tham gia vận chuyển hàng lậu cho chúng.
Khi bị lực lượng chức năng ngăn chặn thì tìm cách kích động người dân nhằm cướp giật lại hàng vi phạm.
Thực tế này đòi hỏi công tác đấu tranh chống buôn lậu phải chủ động, linh hoạt và cương quyết.
Sông Sở Thượng, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Không khó nhận ra những kho hàng bên kia biên giới.
Với khoảng cách giữa hai bờ sông rất ngắn, lợi dụng đêm tối, các đối tượng thường xuyên vận chuyển hàng lậu qua đây.
Thống kê của Hải quan Đồng Tháp từ ngày 1 tháng 1 đến hết tháng 5 năm.
Đơn vị chủ trì và phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ 48 vụ, trị giá hơn 900 triệu đồng.
Trong đó, hàng lậu chủ yếu là đường cát và thuốc lá ngoại. Thời gian qua.
Cửa khẩu quốc tế Thường Phước, tuyến cửa khẩu quốc tế đường sông của tỉnh Đồng Tháp.
Tại đây, các hoạt động xuất nhập khẩu diễn ra sôi động, cũng đang tiềm ẩn nhiều hình thức gian lận.
Đáng chú ý, nhiều đối tượng còn tìm cách theo dõi ngược lại lực lượng chống buôn lậu để đấu tranh. Chứ thực tế là đối tượng lúc nào cũng là giám sát nơi trụ sở đóng quân của hải quan, kể cả phương tiện cano cũng như là.